Với những biện pháp mạnh tay hơn để giảm thực chất lượng người ra đường tập trung đông nơi công cộng.
Hy vọng là thủ đô Hà Nội sẽ có cơ hội đẩy nhanh thời gian dập tắt nguồn dịch lây lan rộng trong cộng đồng như thời gian vừa qua.
Bất chấp lệnh giãn cách xã hội theo chỉ thị 16 của chính phủ để chống dịch COVID-19.
Một nhóm 9 đối tượng sinh sống trên địa bàn thành phố Buôn Ma Thuột, tỉnh Đắk Lắk vẫn tổ chức tụ tập ăn nhậu.
Công an xã Hòa Khánh, thành phố Buôn Ma Thuột vừa phát hiện xử lý nhóm đối tượng này.
Nhận được tin báo của quần chúng tại khu vực đồi Độc Lập thuộc thôn 4 xã Hòa Khánh có nhóm đối tượng đang ăn nhậu.
Lực lượng chức năng đã có mặt tại hiện trường xử lý vi phạm.
Chín đối tượng bị đề nghị xử phạt mỗi người 15 triệu đồng, tổng cộng là 134, 135 triệu đồng.